Trong buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc gìn giữ và phát huy mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Đồng thời chúc mừng những thành tiệu mà Đảng và nhân dân anh em Lào đã đạt được trong năm qua.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá chuyến thăm này của đồng chí Pani Yathotu.
Mang đến cho nhân dân Việt Nam những tình cảm sâu đậm của nhân dân Lào anh em.
Đồng thời tạo ra động lực mới, thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào.
Nhất là trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị.
Trân trọng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu nhân dịp Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Thủ tướng cũng chúc mừng những thành tựu to lớn quan trọng trên các lĩnh vực đối nội và đối ngoại.
Mà Đảng và nhân dân Lào anh em đạt được trong năm qua.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần tiếp tục tăng cường phối hợp, không ngừng vun đắp cho mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Đưa quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư tương xứng quan hệ chính trị hai nước.
Thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương tăng 10% so với năm 2016.
Thủ tướng đề nghị đồng chí Pani Yathotu quan tâm chỉ đạo Quốc hội Lào.
Phối hợp với Quốc hội Việt Nam tăng cường giám sát và tạo điều kiện cho các dự án hợp tác đầu tư giữa hai nước.
Đề nghị Quốc hội Lào tiếp tục xem xét và ủng hộ những thay đổi bổ sung cần thiết về cơ chế.
Chính sách và pháp luật nhằm đẩy mạnh hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước.
Tạo điều kiện thuận lợi để chính phủ hai nước triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao, các hiệp định hợp tác.
Qua đồng chí Pani Yathotu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời hỏi thăm và lời chúc sức khỏe.
Tới Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu trân trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Lào và nhân dân Lào anh em.
Đồng chí cũng gửi đến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lời chào, lời chúc tốt đẹp của các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Lào.
Bày tỏ hy vọng chuyến thăm góp phần quan trọng phát huy tình hữu nghị đoàn kết đặc biệt giữa hai đảng, nhà nước nói chung và Quốc hội nói riêng.
Đồng chí đánh giá mối quan hệ hợp tác hai nước ngày càng được phát huy, đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Bày tỏ hy vọng với những nỗ lực này, kim ngạch thương mại song phương chắc chắn sẽ tăng mạnh trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về thành công của cuộc hội đàm thành công với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ quý báu, vô giá mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Lào trong công cuộc đấu tranh trước đây.
Cũng như sự nghiệp phát triển đất nước hiện nay.